Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2015-2020 về xây dựng thành phố có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Trong thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi công xây dựng nhiều bệnh viện mới nhằm nâng cao năng lực cho tuyến y tế cơ sở và góp phần giảm tải bệnh viện.
Để nâng cao năng lực cho tuyến y tế cơ sở và đáp ứng yêu cầu khám và chữa bệnh ngày càng cao của nhân dân.
Ngoài triển khai dự án Bệnh viện Ung Bướu, Bệnh viện Nhi Đồng 1, Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình.
Thành phố Hồ Chí Minh còn đầu tư dự án nâng cấp bệnh viện quận 2, bệnh viện Tân Phú, bệnh viện Bình Chánh. Quận Thủ Đức nằm ở cửa ngõ Đông Bắc của thành phố, nơi có nhiều tuyến xa lộ vào trong thành phố.
để nâng cao năng lực cho tuyến y tế cơ sở và góp phần giảm tải bệnh viện quận hai bệnh viện trấn hương trình hình